Trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc ta, Đại tá Nguyễn Nho Quý, bí danh là Nguyễn Xuân Mạnh, thuộc Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng, đã có những chiến công đặc biệt xuất sắc.
Nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc gặp gỡ ông tại thành phố Hồ Chí Minh. Mời quý vị cùng theo dõi.
Năm nay, với 95 năm tuổi đời, 74 năm tuổi Đảng, tham gia hoạt động cách mạng từ năm 1943, nhưng Đại tá Nguyễn Xuân Mạnh còn rất minh mẫn.
Ông nguyên là tỉnh ủy viên, Chánh văn phòng tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng. Năm 1950 là bí thư thị ủy xã Hội An. Tháng 10 năm 1951, ông được điều động sang hoạt động tình báo.
Trong thời kỳ này, với mạng lưới tình báo do ông cài cắm trong hàng ngũ của Pháp đã lấy được tài liệu gốc của Pháp.
Chuẩn bị cho chiến dịch Atlante nhằm giải phóng Liên khu 5. Sau năm 1954, ông được điều vào hoạt động trong nội đô Sài Gòn.
Sau đó sang Lào, Campuchia để xây dựng mạng lưới tình báo. Trong đó, ông đã xây dựng được 10 cơ sở tình báo.
Cài cắm để hoạt động trong hàng ngũ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Đặc biệt phát hiện bồi dưỡng nhà tình báo chiến lược Phạm Xuân Ẩn để đưa sang Mỹ học.
Tôi lo làm thế nào mà tổ chức thì tôi tìm người tại chỗ, tôi huấn luyện.
Làm liên lạc, đầu tiên là làm liên lạc thì mình tự chủ để tôi cũng huấn luyện trực tiếp.
Rồi tìm người á là làm thế nào giúp đỡ cho mình ở tại cái cơ quan. Tôi cũng lấy cái sinh viên mà gia đình tốt đó, tôi huấn luyện.
Cả chính trị, cả chuyên môn tôi cũng được hết.
Để chuẩn bị cho chiến dịch mùa xuân năm 1975, qua các điệp viên tình báo, ông đã cung cấp cho Đảng và quân đội nhiều tin tức quan trọng có ý nghĩa về chiến lược quân sự.
Tình bảo quá rất khâm phục.
Nhưng mà không biết là mấy ông này ở đâu mà biết, sau này biết Phạm Xuân Ẩn vậy thôi.
Hiện nay tuy tuổi cao sức yếu nhưng Đại tá Nguyễn Xuân Mạnh vẫn tham gia sinh hoạt chi bộ đầy đủ, sống liêm khiết, giản dị, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ học tập và noi theo.